Thưa quý vị và các bạn, ngày 14 tháng 1 vừa qua, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP đã chính thức có hiệu lực.
Nhiều ý kiến cho rằng hiệp định này sẽ mang lại những cơ hội to lớn cho cộng đồng doanh nghiệp.
Trong việc tham gia thị trường toàn cầu, phát triển mạnh hơn và đóng góp cho nền kinh tế lớn hơn.
Tuy nhiên, liệu CPTPP có phải chỉ toàn màu hồng?
Liệu hiệp định này bên cạnh những khía cạnh tích cực của nó với cộng đồng doanh nghiệp?
Còn có những đòi hỏi nào khác, những thách thức nào khác hay không?
Và quan trọng hơn là các doanh nghiệp Việt phải làm gì để có thể hưởng lợi từ CPTPP?
Đó là nội dung trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay của chúng tôi.
Công ty May Mười.
Một trong những doanh nghiệp dệt may hàng đầu ở Việt Nam.
Với vị thế đó, May 10 nằm trong số ít doanh nghiệp được trực tiếp tham gia tiến trình đàm phán hiệp định CPTPP.
Trong 3 năm nay, họ đã thành lập được các chuỗi cung ứng vải, nguyên phụ liệu ngay trong nước.
Để đáp ứng các nguyên tắc khắt khe từ sợi.
Vì vậy, họ là một trong những doanh nghiệp có những sản phẩm đầu tiên được hưởng lợi từ việc giảm thuế.
Cùng với đó, doanh nghiệp cũng sang tận Canada để tìm kiếm những khách hàng mới.
Và họ coi CPTPP là một cơ hội để mở rộng thị trường.

Thuộc CPTPP. Chúng ta tham gia vào CPTPP thì cái lợi ích của chúng tôi cho rằng đó là những cái lợi ích chúng ta có cái điều kiện để thâm nhập vào những cái thị trường có cái trình độ phát triển cao và có cái đời sống của người dân khá cao.
Và đối với ngành dệt may thì đây là những cái thị trường khá lớn.
Đặc biệt là những cái thị trường mà chúng ta chưa có những cái hiệp định thương mại tự do như thị trường Canada, Mexico và Peru.
Tuy nhiên, không phải doanh nghiệp dệt may nào cũng có thể tận dụng cơ hội từ CPTPP.
Bởi theo các quy định về xuất xứ, chỉ có những sản phẩm nào mà doanh nghiệp trong nước chủ động được tất cả các khâu.
Các công đoạn từ sản xuất nguyên liệu, phụ liệu mới được hưởng những ưu đãi về thuế quan.
Quy định này của CPTPP so với những FTA khác đã cởi mở hơn.
Thì lâu nay xuất xứ thuần túy được hiểu trong các FTA cũ là 100% nguyên liệu.
Được sử dụng để tạo ra thành phẩm phải có xuất xứ thuần túy toàn bộ trong phạm vi quốc gia mà chế biến ra cái sản phẩm đó.
Thế thì nói nôm ra với một quốc gia mà không có biển như Lào.
Lào là một quốc gia landlocked, là không có biển.
Mà nhỡ mà nó có cái món cá mà ướp muối chẳng hạn.
Và rõ ràng một quốc gia không có biển thì sẽ không có muối.
Ở đây giả sử là cái quy định đó bắt buộc phải dùng muối biển.
Giả sử thế đi ạ.
Thì Lào sẽ không bao giờ xuất khẩu được một con cá mà có ướp cái muối đó đi ra ASEAN đâu.
Nhưng với hiệp định.
Thì cái định nghĩa này đã được mở rộng chỉ trong một từ.
Là được sản xuất thu được toàn bộ trong phạm vi một bên thành viên của hiệp định.
Tức là cho phép nhiều hơn một bên.
Và khi cho phép nhiều hơn một bên.
Thì tức là chúng ta được quyền nhập khẩu nguyên liệu từ bên ngoài mà vẫn đáp ứng quy tắc xuất xứ.
Nhưng cái nguyên liệu này phải là nguyên liệu có xuất xứ thuần túy trước khi về Việt Nam.
Và cái nguyên liệu này bắt buộc phải nhập khẩu trong phạm vi của hiệp định.
Tuy quy định về xuất xứ của CPTPP đã cởi mở hơn.
Nhưng với các doanh nghiệp ngành dệt may vẫn không dễ để đáp ứng.
Tới nay, toàn ngành dệt may đã tự sản xuất được khoảng 2,2 triệu tấn sơ sợi.
Nhưng vẫn phải nhập khẩu khoảng 1,4 triệu tấn.
Riêng về vải, Việt Nam nhập tới 80% lượng vải dùng cho ngành may mặc.
Nhưng không phải từ các nước CPTPP.
Tôi cho rằng đây chính là một cái thách thức rất lớn.
Đây là một thách thức rất lớn.
Mà hiện nay việc mà chúng ta.
Đang còn yếu ở khâu thượng nguồn.

Tạo ra cái điểm nghẽn cho ngành.
Mà chính cái này nếu không giải quyết được thì chúng ta không thể được hưởng lợi ích từ cái hiệp định thương mại tự do CPTPP.
Tuy nhiên, cái thách thức đó nếu như chúng ta tập trung giải quyết được thì nó lại trở thành một cái cơ hội rất lớn cho ngành dệt may. Cân.
Nối lại những cái khâu trong quá trình sản xuất để chúng ta có thể phát triển bền vững hơn và nhanh hơn.
Ngoài dệt may.
ngoài dệt may
Cũng được đánh giá là sẽ có những chuyển biến lớn khi CPTPP có hiệu lực.
Năm 2018, ngành này đạt mức kim ngạch xuất khẩu lên tới 9,3 tỷ đô la, vượt qua thủy sản.
Với việc CPTPP có hiệu lực, một số mặt hàng như gỗ dán, gỗ nan, một số sản phẩm gỗ xuất vào Canada có thuế suất giảm ngay từ 5 đến 7.
Cái việc mà các cái nước còn lại mở rộng cái cánh cửa của thị trường đối với cả cái đồ gỗ của Việt Nam.
Nó có thể là nó sẽ làm cho.
Việc xuất khẩu của chúng ta được đa dạng hơn và trở nên là bền vững, an toàn hơn.
Là chỉ tập trung vào một số những thị trường trọng điểm, ví dụ như là thị trường Mỹ.
Tuy nhiên, để xuất khẩu được 9,3 tỷ đô la, ngành gỗ phải nhập một lượng gỗ nguyên liệu.
Có giá trị lên tới 2,3 tỷ đô la, trong đó một tỷ trọng không nhỏ tới từ các nước không tham gia CPTPP.
Điển hình là gỗ nguyên liệu nhập từ Mỹ, chiếm tới 14% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Không chỉ ngành gỗ, ngành dệt may, vấn đề xuất xứ của nguyên phụ liệu là điểm mấu chốt.
Mà các nhà đàm phán CPTPP luôn nhấn mạnh khi trao đổi với cộng đồng doanh nghiệp ở mọi ngành hàng.
Anh chị báo chí rất thường xuyên đưa tin là có 60, 70, 80, thậm chí là 90 mấy phần trăm số lượng các dòng hàng, mà số lượng các dòng hàng nếu tính theo biểu thuế 8 số là hiện nay trên 10.000 dòng, còn tính theo quy tắc xuất xứ là khoảng 5.270 mấy dòng, khoảng 5.300 dòng. Thì trong 5.300 dòng phải chịu quy tắc xuất xứ và trên 10.000 dòng phải chịu thuế.
Nếu mà không có quy tắc xuất xứ thì lấy cái gì để xác định là cái thuế đó có hay là không?
Thế là cứ nói khoảng độ thậm chí là gần 100% là thuế về không.
Mà không nói cái phần tiếp theo là nếu không có quy tắc xuất xứ, không có giấy chứng nhận xuất xứ ưu đãi đặc biệt.
Và doanh nghiệp không được tự chứng nhận xuất xứ thì chả có cách nào hưởng cái thuế 0% đó cả.
Liên quan đến tỷ lệ xuất xứ thì đây là một trong những, theo tôi nghĩ.
Ở thời điểm này thì đây là một trong những cái gọi là điểm nghẽn của nền kinh tế Việt Nam.
Hiệp định này có thể thúc đẩy cái xuất khẩu của các doanh nghiệp Việt Nam vào trong khối CPTPP.
Tuy nhiên thì cũng kích thích nhập khẩu, mà cái nhập khẩu của Việt Nam thì lại hoàn toàn dựa khá nhiều.
Vào các nước ngoài khối của CPTPP, đó là Trung Quốc và Hàn Quốc.
Khi mà doanh nghiệp mà không vượt qua được cái tỷ lệ xuất xứ khu vực thì đương nhiên là doanh nghiệp sẽ không được hưởng lợi.
Không chỉ có các doanh nghiệp dệt may và chế biến xuất khẩu.
cptpp được kết nối với các doanh nghiệp việt nam
TPP được cho là có phạm vi ảnh hưởng sâu rộng hơn rất nhiều tới hàng loạt doanh nghiệp hoạt động trong những lĩnh vực rất khác nhau của nền kinh tế.
Từ những khu vực thâm dụng lao động như da giày tới những khu vực công nghệ cao như tài chính, ngân hàng.
Từ những ngành sản xuất truyền thống như nông nghiệp cho tới những ngành có hàm lượng công nghệ cao, hiện đại.
Nhưng tác động của CPTPP với các doanh nghiệp Việt là không đồng đều.
Nhiều ngành hưởng lợi, trong khi một số ngành được dự báo là sẽ gặp khó khi cạnh tranh với doanh nghiệp từ nước ngoài.
Cụ thể, ngày 14 tháng 11 năm 2018, ngày đầu tiên CPTPP có hiệu lực, các mặt hàng thủy sản sang Canada và Nhật Bản ngay lập tức hưởng thuế 0%.
Gạo cũng hưởng thuế 0%, một lợi thế lớn khi tiếp cận thị trường Canada.
Các mặt hàng cà phê, chè, hạt tiêu, hạt điều, thuế cũng về 0% ngay từ ngày đầu tiên.
Tương tự với đó là đồ gỗ xuất khẩu sang các nước Peru, Canada và một số mặt hàng khác như giấy.

cảnh cửa của cptpp là một lợi thế lớn khi tiếp cận thị trường canada
Mở, nhưng cùng với việc doanh nghiệp được hưởng lợi từ cắt giảm thuế là những thách thức.
Không chỉ có các nước nhập khẩu hàng hóa từ Việt Nam phải cắt giảm thuế, mà chính Việt Nam cũng ngay lập tức xóa bỏ thuế nhập khẩu với 66% số dòng thuế.
Con số này sẽ tăng lên 68,5% trong 3 năm tới.
Cùng với đó là sự xuất hiện ngày càng nhiều doanh nghiệp nước ngoài tham gia thị trường Việt và cạnh tranh với doanh nghiệp Việt ngay tại Việt Nam.
BlueScope, một trong những nhà sản xuất thép hàng đầu tại Australia.
Đón đầu CPTPP, tới nay doanh nghiệp này đã đầu tư tới 3 nhà máy thép tại Việt Nam.
Nhìn nhận về cơ hội thành công, lãnh đạo BlueScope Việt Nam cho rằng với năng lực công nghệ vượt trội.
Năng lực tuân thủ các quy định của CPTPP ở mức cao, doanh nghiệp này hoàn toàn có thể phát triển mạnh mẽ tại Việt Nam trong những năm tới. Thì cái sản phẩm của BlueScope thì luôn tập trung.
Vào cái vấn đề về công nghệ và những cái sản phẩm chúng tôi về mạ và sơn thì luôn là dẫn đầu về thị trường, và như vậy về mặt chất lượng sản phẩm để có thể thâm nhập bất cứ những cái thị trường có những cái đòi hỏi cao cấp nhất về những cái tiêu chuẩn và những cái điều kiện quy định trong CPTPP.
Ví dụ như vấn đề môi trường, vấn đề về lao động, vấn đề về sở hữu trí tuệ, thì BlueScope luôn có những cái định hướng kinh doanh tập trung vào các vấn đề này.
Hoặc là tuân thủ theo cái quy định về pháp luật của nước sở tại.
Và đôi khi ở một số các cái lĩnh vực thì chúng tôi có những cái tiêu chuẩn cao hơn cả quy định của nước sở tại.
Còn đây là công ty Ngọc Diệp, một doanh nghiệp 100% vốn trong nước.
Nhận thức rõ những khó khăn sẽ phải đối mặt từ những đối thủ ngoại, doanh nghiệp này xác định phải tăng cường áp dụng công nghệ tiên tiến.
Đồng thời tiết giảm chi phí, tối ưu hóa công tác quản trị và vận hành để nâng cao hơn nữa năng lực cạnh tranh.
Doanh nghiệp thì cũng phải là liên tục cải tiến cái năng suất lao động, ứng dụng những cái công nghệ mới để phù hợp với cái xu thế công nghệ 4.0. Sẽ.
Để làm sao cho cái chi phí nó hợp lý nhất, rồi là tiết giảm được những cái khâu mà nó không hiệu quả trong quá trình sản xuất.
Bên cạnh đó thì các hoạt động mà nhằm thúc đẩy cái nhận diện thương hiệu rồi là quảng bá sản phẩm.
Và các hoạt động mà tận dụng các cái thuận lợi của công nghệ truyền thông, các thông tin.
Để mà mình có cái lan tỏa được cái sản phẩm của mình, thương hiệu của mình đến với người tiêu dùng.
Cùng với thép, một số mặt hàng khác của Việt Nam.
Cũng vấp phải sự cạnh tranh của doanh nghiệp nước ngoài ngay tại sân nhà.
Thậm chí nhiều chuyên gia cho rằng khi CPTPP có hiệu lực.
Một số ngành có thể xảy ra tình trạng không giữ vững được tốc độ tăng trưởng.
Một số ngành có cái mức tăng trưởng sẽ giảm xuống.
Tức là CPTPP có tác động âm tới cái tăng trưởng của những ngành đó.
Cụ thể là cái ngành chăn nuôi, và một số những ngành dịch vụ.
Đây là đều là những ngành mà Việt Nam không có lợi thế nhiều.
Khi các cái dòng thuế quan mà nó trở về không thì các nước trong khối thì người ta cũng sẽ nhập xuất khẩu các cái mặt hàng sang Việt Nam.
Và như vậy thì là cái cạnh tranh của các mặt hàng này ở trong nước với các cái mặt hàng nhập khẩu sẽ rất là khốc liệt.
Nó đòi hỏi các doanh nghiệp phải có những cái thay đổi về công nghệ.
Cũng như thay đổi về cái chất lượng mẫu mã sản phẩm để cạnh tranh.
Mặt khác là việc mà đầu tư các cái nhà đầu tư.
Tìm kiếm cái hướng đầu tư về Việt Nam thì cũng sẽ tạo nên cái làn sóng cạnh tranh đối với các doanh nghiệp trong nước.
Trước thực tế đó, các chuyên gia cho rằng cộng đồng doanh nghiệp Việt cần chủ động hơn nữa trong việc tiếp cận thông tin, quy định của CPTPP.
Nhưng điều quan trọng nhất là các doanh nghiệp phải tự mình nâng cao năng lực cạnh tranh.
Năng lực tìm kiếm và tiếp cận các thị trường mới để có thể thích ứng với CPTPP, từ đó tồn tại và phát triển.
Đấy là những cam kết rất là sâu rộng và tiến bộ.
Và doanh nghiệp phải cố gắng phấn đấu.
Trước hết tức là doanh nghiệp cần phải nghiên cứu, phải nắm vững các cái nội dung, các cái cam kết.
Thứ hai nữa là doanh nghiệp cần phải xem những cái mặt hàng mình xuất khẩu vào những thị trường nào.
Thì có liên quan đến những các cái nội dung gì?
Thí dụ như phải cam kết về các quyền lao động, bảo vệ các lợi ích của người lao động.
Và đặc biệt tức là phải công khai minh bạch và không được đút lót.
Và không được xảy ra tham nhũng.
Nếu họ phát hiện thì lúc bấy giờ doanh nghiệp sẽ gặp khó khăn.
Tôi nghĩ tất cả cái đó là một cái bước tiến bộ lớn.
Và các doanh nghiệp cần phải liên kết với nhau để thực hiện các cái cam kết đó.
Các cái doanh nghiệp Việt Nam thì cái tuổi đời nó còn là non trẻ.
Cái kinh nghiệm trên thương trường trong những vấn đề về cái tranh chấp thương mại.
Cũng như về cái làm sao để mình tạo cái điều kiện mình tìm những cái thị trường.
Mà nó phù hợp với lại cái đặc thù cái sản phẩm của mình để đi vào cái thị trường.
Mục tiêu mà mình nhắm tới không so với lại các nước ở trong hiệp định này.
Thì rõ ràng là về kể cả thế cả lực, về cái năng lực của họ.
Về cái sức cạnh tranh của họ và về cái trình độ quản lý của họ cũng cao hơn hẳn mình.
Vì vậy cho nên là có thể là đấy cũng là một trong những cái áp lực tác động vào.
Nó tạo điều kiện cho các cái doanh nghiệp của Việt Nam.
Nếu mà anh không xác định đầy đủ, anh không chuẩn bị đầy đủ để anh vươn lên.
Thì cái sức cạnh tranh của anh với lại các cái doanh nghiệp.
Trong cái hiệp định này thôi, ta chỉ gói gọn trong hiệp định này thôi.
Trên thị trường quốc tế thì rõ ràng là một sự cạnh tranh nó cũng chưa thật là ngang bằng sức của nhau.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy là CPTPP không hoàn toàn là màu hồng.
Bên cạnh những cơ hội là những thách thức.
Thách thức tới từ những quy định vừa rất mở.
Nhưng lại rất chặt chẽ mà các nhà đàm phán đã đưa ra và đã được phê chuẩn.
Sức ép cạnh tranh sẽ lớn hơn rất nhiều lần.
Và các quy định kỹ thuật cũng là một khó khăn cho những doanh nghiệp muốn tồn tại và phát triển.
Trong hoàn cảnh đó thì chỉ có những doanh nghiệp nào chủ động hội nhập.
Chủ động vượt lên chính mình mới có thể tồn tại và hưởng lợi từ CPTPP.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
phòng kinh tế chương trình nhân dân số bảy mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv vn.
Hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.